Tòa án cấp cao tại Hà Nội đã tiếp tục tiến hành phiên xét xử sơ thẩm vụ án thất thoát 800 tỷ đồng của Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam.
Do chủ trương đầu tư vào Ngân hàng Cổ phần Thương mại Đại dương Ocean Bank mà bị cáo Đinh La Thăng và 6 bị cáo khác đã tiến hành.
Theo hồ sơ vụ án, cuối năm 2008, khi dự án thành lập ngân hàng riêng của ngành dầu khí tên Hồng Việt không thành.
Ông Đinh La Thăng cùng thuộc cấp hướng tới mua cổ phần để sở hữu vốn điều lệ của một ngân hàng cổ phần.
Vừa hay Ngân hàng Cổ phần Đại dương Ocean Bank lúc đó do ông Hà Văn Thắm làm chủ tịch đáp ứng được những điều kiện của PVN và hai bên đã nhanh chóng ký kết hợp tác.
Tuy nhiên, quyết định này của cựu chủ tịch PVN Đinh La Thăng thời điểm đó là trái luật bởi chưa họp các thành viên hội đồng quản trị cũng như chưa có sự đồng ý của họ.
Trong quá trình điều tra cũng như xét xử sơ thẩm, có hai trong số những thành viên hội đồng quản trị.
Thời kỳ đó đã khẳng định không được bàn bạc xin ý kiến.
Vì thế trong phiên xử chiều qua, thay vì hỏi các bị cáo, hội đồng xét xử đã hỏi hai người này để làm rõ việc các tình tiết của vụ án.
Theo hai nguyên thành viên hội đồng thành viên PVN, việc ký xác nhận văn bản về việc có sự bàn bạc chủ trương PVN góp vốn vào Ocean Bank là do được bị cáo Đinh La Thăng gọi điện nhờ, chứ không có cuộc họp bàn nào.
Tuy nhiên, hai người này cũng khẳng định sau khi PVN góp 800 tỷ đồng vào Ocean Bank.
Ngân hàng kinh doanh có hiệu quả, lợi tức PVN thu về từ việc đầu tư này là hơn 200 tỷ đồng.
Phiên tòa phúc thẩm tiếp tục với phần xét hỏi các bị cáo về các nội dung liên quan đơn kháng cáo của các bị cáo.